Để cho nhân sự của mình vẫn có thể được đi làm.
Hoặc là về sản xuất các cái trái trứng tốt ra ngoài xã hội ạ.
Thì nói chung quy đó mình ba tại chỗ.
Thì mình cũng phải cho ba tại chỗ.
Làm việc 5K đồ làm đủ quy trình.
Nhưng mà được có cái công ty Ba Quân phối hợp với bệnh viện của địa phương mình.
Để làm sao chăm sóc sức khỏe anh em cho nó tốt.
Nên anh em người ta cũng đi làm đều đặn chứ không có đến đổi.
Ba tại chỗ thì ăn ở mình lo rồi.
Nên rất là tốt cái thời dịch bệnh đó.
Và mừng cho công ty Ba Quân là mấy trăm con người.
Và mấy trăm gia đình của con người.
Đều qua khỏi cái dịch bệnh hết.
Không có cái gì đáng tiếc xảy ra.
Thì tôi nói thật.
Tôi đội ơn trời.
Đội ơn.
Các ngành các cấp.
Cái đó là cái điều trân trọng nhất về sức khỏe con người.
Cô ơi, con đã đọc được một cái triết lý kinh doanh của cô.
Đó là có thể nhà khó khăn.
Không có tủ lạnh trữ thịt cá.
Nhưng với trứng thì họ có thể giữ trong nhà được một thời gian dài để sử dụng.
Do đó ở cái thời gian giãn cách rất là căng thẳng.
Cô Huân nhất định không tăng giá bán.
Khi nhu cầu tăng cao đột biến.
Mặt khác, phương án 3 tại chỗ với gần 1.000 nhân viên.
Đánh đổi của cô Ba Huân trong giai đoạn đó là gì ạ?
Tôi nói đây.
Là tận cái đáy lòng tôi.
Trình độ tôi thấp lắm.
Nên tôi không có nghĩ cái cao cao siêu được.
Nhưng mà tôi nghĩ lúc dân cần.
Lúc xã hội đương cần.
Thì mình phải làm cái gì tốt nhất.
Mình làm sao?
Tôi nghĩ cái câu gái có công thì chồng không phụ.
Sau cơn mưa thì trời lại sáng.
Chứ đâu phải nó hút về hoài.
Đâu phải nó tăng giá về hoài.
Rồi lỗ hoài.
Mình cũng không thể.

Chấp nhận được.
Nhưng cũng một giai đoạn thôi.
Thì tôi nghĩ lúc đó.
Xã hội đương cần mình.
Thì mình phải làm hết cái trách nhiệm của mình.
Thành ra tôi tham gia.
Chương trình bình ổn giá.
Cho thành phố, các tỉnh lân cận.
Mười mấy năm nay.
Không năm nào mà thành phố thiếu trứng.
Cái đó thật.
Không năm nào thiếu.
Mà không năm nào.
Mà người dân phải chịu cái giá.
Để là không lo được một nồi.
Trứng kho thịt.
Thì 2 ngày cận Tết.
Mười mấy năm nay.
Tôi đều giảm giá.
Sau để cho người nghèo người ta đi chợ.
Tại vì dân vào là.
20, 25 người ta đi chợ.
Còn dân nghèo.

Thì 2 ngày đó tôi giảm.
Giá để cho dân nghèo đi chợ.
Thì theo tôi nghĩ.
Tôi đã làm.
Cái nghề này.
Tuổi là tôi đi theo mẹ để làm rồi.
Trứng vịt, trứng gà rồi.
Tới ngày giờ này.
Cái kinh nghiệm của tôi và đồng thời.
Cái lời trứng nó ít lắm.
Tích lũy thành ra cái chút chút chút như vậy.
Nó mới từ từ.
Thì nếu làm nghề này.
Không nghĩ tới người tiêu dùng.
Thì ngán ngẩm lắm.
Khó lời lắm.
Nhưng mà tôi làm như vậy là.
Trời sanh ra tôi.
Mà cho tôi được cái.
Nghĩ tới người tiêu dùng.
Nghĩ tới nông dân.
Tôi mới đam mê về cái ngành này.
Tôi làm tới giờ này.
Như vậy là tôi nghĩ tôi mãn nguyện với cái trình độ của tôi.
Tại trình độ của tôi.
Làm cái nghề cao sang thì chắc không được.
Chính phủ đã phê duyệt kế hoạch phát triển đối với sản xuất và tiêu thụ trứng gia cầm đến năm 2030. Đến.
chính phủ đã phê duyệt kế hoạch phát triển đối với sản xuất của người tiêu dùng và sản xuất của người tiêu dùng

đến năm hai nghìn ba mươi
2030.
đạt sản lượng trứng từ mười tám mười chín tỷ quả

Bình quân tiêu thụ từ 220 đến 225 quả trứng mỗi người.
Với sản phẩm trứng gà.
Việt Nam đã có nhiều trang trại chuẩn quốc tế.
Trứng và sản phẩm thịt trứng gà.
Có nhiều cơ hội xuất khẩu.
Tuy nhiên, một nông sản đặc trưng của Việt Nam là trứng vịt.
Lại đang gặp khó khăn khi xuất ngoại.
Hiện sản phẩm trứng vịt muối đã có chuẩn xuất khẩu.
Có giá trị cao khi ra thị trường quốc tế.
Tuy nhiên, mặt hàng này cần người nhạc trưởng tìm nơi tiêu thụ thích hợp.
Nhằm phát huy lợi thế ngành hàng.
Cũng như góp phần ổn định đầu ra cho người nông dân.
Chăn nuôi vịt lấy trứng.
Cô Huân từng trăn trở rất nhiều về bài toán sản xuất trứng.
Cô nhận định cần là phải có những nhạc trưởng.
Để tìm kiếm thị trường đúng và chuẩn cho sản phẩm này.
Thì trứng vẫn có tiềm năng để xuất khẩu.
Tiềm năng bây giờ đất nước mình là đất nước nông nghiệp.
Ngành lúa nước.
Rất là tiềm năng về cái trứng vịt.
Nhưng mà mình đi đó.
Thì bây giờ một số nước nó không cho mình vô.
Cái trứng gà thì nước.
Các nước nó có.
Giống như mình.
Nhưng cái trứng vịt bên ta không có.
Nhưng mà do mình đi.
Thì bây giờ mới có.
Đi được lúc đi không.
Nhưng mà chỉ có nước Singapore thôi.
Thì bây giờ tôi cũng đương.
Đường khảo sát.
Bạn cho cái trứng vịt muối của mình.
Theo cô thì nó nằm ở điểm là nhiều công đoạn chế biến hơn.
Hay là nhiều protein hơn.
Hay là nhiều cái gì hơn.
Để con có thể hiểu.
Nhiều cái công đoạn chế biến.
Cái thứ hai á.
Mà cái trứng vịt là phải.
Không có thể nào mà.
Giống như trứng gà là trại gà.
Chứ em nghe trại vịt đẻ là không có.
Tại vì trại vịt đẻ.
Đẻ ra nó không đạt năng suất.
Mà chỉ có nông dân.
Từng bầy nhỏ bầy nhỏ.
Vậy nó mới đạt năng suất.
Cái trứng vịt đẻ.
Còn trứng gà thì trại.
Như trứng gà của công ty cô.
Thì ngày đẻ trên triệu trứng.
Nhưng mà trứng vịt đâu có được.
Tạo công ăn việc làm.
Rồi mình gắn kết.
Để mình bao tiêu sản phẩm.
Thì nông dân thoát nghèo rất là nhanh.
Với lĩnh vực nông nghiệp.
Thì câu chuyện chuyển đổi số.
Đang thay đổi và vận hành ra sao ạ?
Rất là cần thiết.
Nhưng cuộc đời của tôi thì nó đã.
Nhưng thế hệ kế thừa.
Nó phải là trẻ trung năng.
Động, sáng tạo.
Để nó quản lý tầm xa.
Thì tôi nói thật.
Có giám đốc điều hành của công ty tôi.
Bây giờ tôi là chủ tịch hội đồng quản trị.
Còn giám đốc điều hành của tôi.
Là cái cậu này.
Trần Việt Hưng.
Cổ về cổ làm.
Đồng ý là mới có.
Ba mấy 40 thôi.
Nhưng mà 8 giờ sáng làm tới 9, 10 giờ.
Chuyển đổi số.
Làm theo phần mềm.
Rất là hay.
Đội ngũ kế thừa của tôi để tôi.
Chuyển giao là.
Tôi rất là tự tin.
Tôi rất là mừng.
Thì cô phải quyết định là.
Mình sẽ chuyển đổi số.
Thì ở bên dưới tập đoàn của mình cũng sẽ chuyển đổi số theo.
Thì ở đây thì làm thế nào mà cô cảm thấy rằng là
Tôi sẽ thích nghi được với cả cái sự chuyển đổi số trong cái giai đoạn hiện tại?
Tại vì đam mê.
Với thế hệ trẻ bây giờ giỏi lắm.
Tôi rất là mừng.
Cho đất nước mình.
Có những nhân tài.
Thế hệ trẻ không?
Những người lãnh đạo.
Đưa ra ý tưởng.
Nhưng giờ này đó.
Số má như vậy em thấy đất nước mình.
Phải đáng mừng không?
Đặng cho lớp trẻ.
Chứ như lớp già vậy thì.
Đâu có nghĩ nữa, nhưng mà.
Đội ngũ kế thừa giống như công ty tôi.
Tôi chuyển đổi qua cho cậu giám đốc điều hành này.
Trẻ năng động.
Cái tôi cảm thấy tôi thoải mái.
Phụ cái kinh nghiệm thôi.
Chứ còn về để cho các em nó phát triển.
Nó mới đi.
Tới cái đỉnh thành công.
Thì con cũng mong là thương hiệu trứng Ba Huân sẽ.
Phát triển một cách thật sự rất là thịnh vượng và mạnh mẽ từ Nam ra Bắc.
Và còn ra được rất nhiều.
Quốc gia ở ngoài Việt Nam nữa.
Cảm ơn những chia sẻ của cô ngày hôm nay rất là nhiều ạ.
Cảm ơn quý vị và khán giả đã theo dõi chương trình Bí mật thành công.
Và hẹn gặp lại.
Vào đúng khung giờ này của tuần sau.
Xin chào và hẹn gặp lại.